Kể từ khi Bộ Y tế thực hiện đề án 1816 vào năm 2017, cử bác sĩ từ bệnh viện tuyến trên.
Về bệnh viện tuyến dưới để hỗ trợ kỹ thuật, Bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng đã được các bác sĩ.
Chuyên khoa của Bệnh viện Ung Bướu Tp Hcm hỗ trợ chuyển giao nhiều kỹ thuật.
Trong đó có kỹ thuật xạ trị áp sát ung thư cổ tử cung sử dụng hình ảnh MR.
Nhờ đó, kỹ thuật này đã được chính thức áp dụng tại Bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng.
Và mang lại hiệu quả cao trong điều trị.
Năm 2018, các bác sĩ khoa xạ trị của bệnh viện đã được tham gia một số lớp.
Ở nước ngoài đào tạo về điều trị xạ trị áp sát mr.
Nhờ đó, Bệnh viện Ung bướu Đà Nẵng đã trở thành một trong những bệnh viện đầu tiên.
Ở Việt Nam áp dụng xạ trị áp sát dưới hướng dẫn MR đối với ung thư cổ tử cung cho người bệnh. Với cái kỹ thuật xạ trị mới này đó thì theo cái nghiên

Các bác sĩ cũng lưu ý trong quá trình điều trị cần tuân thủ nghiêm ngặt theo chỉ dẫn của thầy thuốc.
Về chế độ dinh dưỡng, thói quen sinh hoạt để đạt được những kết quả như mong muốn.
Tùy theo tình trạng khối u, giai đoạn bệnh để lựa chọn phác đồ phù hợp dựa vào từng cá thể bệnh nhân.
Sau khi mà mình điều trị xong thì có hai cái vấn đề.
Vấn đề thứ nhất là mình sẽ phải tái khám định kỳ.
Mỗi 3 tháng trong 2 năm đầu, 6 tháng trong 3 năm tiếp theo.
Lịch khám định kỳ là mình tuân thủ đến để bác sĩ phát hiện ra những cái thay đổi.
Hay là những cái vấn đề mà có thể phát sinh sau điều trị và giải quyết sớm.
Cái thứ hai nữa thì cũng cái vấn đề dinh dưỡng sau điều trị nó cũng quan trọng.
Sau khi mà đánh giá sau điều trị.
Mọi thứ là bệnh nhân hoàn toàn ổn định, trong người là không còn tế bào ung thư, hoàn toàn là không có tìm thấy một cái bằng chứng gì.
Có liên quan là toàn bệnh thì người ta sẽ bước qua một cái giai đoạn dinh dưỡng mới.
Tính đến nay, Bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng đã điều trị cho hơn 250 trường hợp ung thư cổ tử cung.
Bằng phương pháp xạ trị áp sát, chưa có trường hợp nào tái phát xâm lấn ngay tại chỗ.